Gia đình ông bà vừa có tiền nuôi con ăn học, vừa có tiền chăm sóc cho trẻ em mồ côi cơ nhỡ.
Với việc điều hành một công ty du lịch, một quán ăn và một quán cà phê, gần như mọi lãi lời của công ty ông đều dành trọn cho mái ấm xa mẹ.
Lợi nhuận từ du lịch, lợi nhuận từ quán cơm, lợi nhuận từ cà phê.
Thế là chúng tôi lấy cái đó để chi phí.
Thực tế ra trong 30 năm thì cái sự hỗ trợ của.
Một số tổ chức quốc tế và cá nhân trong nước.
Thì cái tỷ lệ chỉ được đạt đến 15% tổng chi phí.
Khi mà các em đến với chúng tôi.
Thì chúng tôi phải hầu như là làm từ đầu.
Tức là phải đưa các em vào nề nếp kỷ luật dần dần.
Chứ nếu mà cứng quá thì gãy ngay.
Muốn rèn được các em thì tôi nghĩ chỉ có cái.
Phải rất là kiên nhẫn nhưng mà rất chân thành.
Ở giữa căn nhà nhỏ này.
Dòng di chúc của Bác Hồ được treo trang trọng.
Đó cũng chính là động lực cho vợ chồng ông Tiến, bà Oanh.
Duy trì hoạt động thiện nguyện này suốt gần 30 năm nay.
Bao thế hệ trẻ em đã trưởng thành từ mái ấm này.
Là phần thưởng lớn nhất cho những nỗ lực của đôi vợ chồng già.
Với ông bà, đó cũng chính là cách để ông bà.
Đền đáp lại những ân tình được nhận trong thuở còn Hàn Vi.
Tôi trưởng thành từ trẻ lang thang.
Khi đói khát thì được cưu mang.
Tôi lại nghĩ rằng mình phải có trách nhiệm.
Tức là mình đã được hưởng cái sự chăm nuôi.
Vậy thì bây giờ mình hãy đem cái gì mình làm được.
Để trả nghĩa những người đã nuôi mình.
đứng hiểu một cô giáo của em và một người mẹ của em ạ
Một người mẹ của em ạ. Như một người mẹ và người bố luôn dành tình cảm cho con mình.
Mời các đồng chí, quý vị quan tâm theo dõi.
Và giới thiệu những tấm gương người tốt việc tốt đến chương trình của chúng tôi.
Qua địa chỉ email.
Hoặc gửi thư về địa chỉ.
Phòng xây dựng Đảng.
Truyền hình Nhân dân.
Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.